Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cho biết, trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, trên địa bàn tỉnh có thể xảy ra mưa lũ, nên Sở sẽ tham mưu cho các địa phương bố trí điểm thi dự phòng.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, tỉnh Đắk Lắk có khoảng 20.000 thí sinh tham gia dự thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk, tỉnh dự kiến có 32 điểm thi ở 15 huyện, thị xã, thành phố với 900 phòng thi và huy động khoảng 2.500 cán bộ giáo viên coi thi.
Thời điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay diễn ra vào khoảng tháng 8. Trong tháng này là thời điểm mưa lũ ở Đắk Lắk.
Do vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ tham mưu cho các địa phương bố trí các điểm thi dự phòng.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan kịp thời hỗ trợ những khu vực nguy hiểm dễ xảy ra lũ quét, đảm bảo an toàn cho các thí sinh dự thi và kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.